Trong tháng 2, Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội đã tổ chức 13 đợt đấu thầu trái phiếu chính phủ, huy động được 13.734 tỷ đồng, tăng 44% so với tháng 1.
Tỷ lệ trúng thầu thành công đạt 72,3%, khối lượng đặt thầu gần gấp 3 lần khối lượng gọi thầu.
Về lãi suất, so với tháng 1, lãi suất trúng thầu của trái phiếu kho bạc nhà nước tháng 2 giảm trên tất cả các kỳ hạn.
Với mức giảm từ 0,9 đến 0,25% một năm. Trong đó, lãi suất trúng thầu tại kỳ hạn 30 năm giảm mạnh nhất ở mức giảm 0,25% một năm.
Trên thị trường trái phiếu chính phủ thứ cấp tháng 2, giá trị giao dịch bình quân phiên đạt 10.341 tỷ đồng một phiên, tăng 9,3% so với tháng trước.
Giá trị giao dịch mua bán lại đạt 39,2% tổng giá trị giao dịch toàn thị trường, tăng 0,2% so với tháng trước.
Tổng khối lượng giao dịch trái phiếu chính phủ theo phương thức giao dịch thông thường đạt 1 tỷ trái phiếu, tương đương với giá trị giao dịch hơn 125.000 tỷ đồng.
Tổng khối lượng giao dịch trái phiếu chính phủ theo phương thức mua bán lại đạt 733 triệu trái phiếu, tương đương với giá trị giao dịch 81.100 tỷ đồng.
Theo HNX, tổng giá trị niêm yết chính phủ tính đến 29 tháng 2 đạt 1,13 triệu tỷ đồng.